Theo thông tin từ Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình cho biết, vừa truy bắt, lập biên bản và phóng thích một số tàu cá nước ngoài.
Xâm phạm chủ quyền vùng biển Việt Nam trong khi khai thác hải sản.
Theo đó, ngày 2 tháng 3, thông tin từ quần chúng và qua xác minh của lực lượng chức năng về sự xuất hiện của một tốp tàu cá nước ngoài.
Đang khai thác hải sản trái phép trên vùng biển Việt Nam.
Sau hơn 3 giờ xuất kích, đến 15 giờ 40 phút cùng ngày, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Quảng Bình phát hiện 3 chiếc tàu câu của ngư dân nước ngoài.
Đang đánh bắt cá trái phép tại khu vực cách Cửa Danh, tỉnh Quảng Bình khoảng 24 hải lý về phía đông đông bắc.
Cách đường giới hạn phía Tây vùng đánh cá chung khoảng 13 hải lý.
Biên đội tàu của Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình đã tổ chức truy đuổi, vây bắt được hai chiếc tàu cá với 9 ngư dân.
Và tiến hành lập biên bản vi phạm vùng biển, cảnh cáo và tổ chức phóng thích ra khỏi vùng biển Việt Nam.
Lực lượng tuần tra cũng đã xua đuổi những chiếc tàu còn lại ra khỏi lãnh hải Việt Nam.